Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Công an huyện Yên Sơn.
Đã truy tìm được đối tượng Nguyễn Thị Cần sinh năm 1975, trú tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Có liên quan đến vụ án giết người trên địa bàn huyện Yên Sơn.
Lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng Cần khi đang lẩn trốn trên rừng.
Ăn vỏ cây bạch đàn sống qua ngày.
Và hiện nay phòng cảnh sát hình sự đang lấy lời khai của Cần, điều tra làm rõ vụ án giết người.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã ra thông báo về việc truy tìm đối tượng Nguyễn Thị Cần.
Vì có liên quan đến vụ giết người xảy ra vào ngày 15 tháng 2 tại thôn Tân Biên 1, xã Tiến Bộ, huyện Yên Sơn.